Tại phiên họp thường kỳ chính phủ tháng 8 năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo.
Cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách thể chế chính sách trên nền tảng ổn định kinh tế vĩ mô.
Bảo đảm các cân đối lớn, thúc đẩy kinh tế.
Chúng ta phải có cơ chế chính sách pháp luật thông thoáng, thuận lợi, đủ sức cạnh tranh.
Trong khu vực và quốc tế để thu hút nguồn lực trong và ngoài nước phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội. Chúng ta nói là ràng buộc về thể chế. Vậy những ràng buộc nào các ông chí đọc ra từng mục một để chính phủ sửa để thuộc về nghị định của chính phủ. Cái mà thuộc về pháp luật và báo cáo thường vụ Quốc hội, Quốc hội để thực hiện một cái luật, một luật sửa nhiều luật. Cũng như là Ủy ban Thường vụ Quốc hội hướng dẫn về luật quy hoạch này. Đấy. Chứ còn cứ nói mãi nhưng mà các điểm cụ thể không vạch ra được. Mà thể chế cũng là do bộ ngành các đồng chí đề xuất. Tôi nói nhiều năm nó tồn đọng lại, nó ràng buộc, nó chồng chéo, nó trùng dẫm mà chúng ta phải tiếp tục tháo gỡ và coi đây là một cái nút thắt của sự phát triển mà Đảng ta đã xác định. Thủ tướng nêu rõ phải theo dõi tình hình thế giới và trong nước để có giải pháp ứng phó kịp thời.
chúng ta phải có cơ chế chính sách pháp luật thông thoáng thuận lợi đủ sức cạnh tranh

chúng ta phải có cơ chế chính sách pháp luật thông thoáng thuận lợi đủ sức cạnh tranh